Hãng tin RIA Novosti vào ngày hôm nay đưa tin Quốc hội Nga sẽ triệu tập phiên họp bất thường vào ngày 22 tháng 2 tới đây.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova thông báo Ngoại trưởng Sergei Lavrov sẽ có bài phát biểu tại phiên họp toàn thể của Quốc hội.
Và thảo luận các vấn đề quan trọng trong chính sách đối ngoại của Moscow cùng các nghị sĩ của nước này.
Sau bài phát biểu, Ngoại trưởng Lavrov như thường lệ sẽ trả lời câu hỏi của các nghị sĩ về những vấn đề quốc tế cấp bách.
Đặc biệt là liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ trình bày thông điệp liên bang trước hai viện quốc hội vào ngày.
phiên họp tương tự trước đó diễn ra vào ngày hai mươi sáu tháng một năm hai nghìn hai mươi hai gần một tháng trước khi nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại ukraine